Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, Việt Nam có 822.687 ca mắc COVID-19, trong đó 757.086 trường hợp đã khỏi bệnh.
Về các bệnh nhân đang điều trị hiện còn 5.743 ca nặng, có 11 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Bộ Y tế đã đưa thuốc kháng virus Monopiravir vào phác đồ điều trị COVID-19 mới nhất.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ ngày 7 tháng 10 đến 12 giờ ngày 7 tháng 10, thành phố Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly và đều liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Trước đó, trong buổi sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cũng thông báo trên địa bàn thành phố ghi nhận 2 ca dương tính mới đã được cách ly tại huyện Phú Xuyên và quận Hoàn Kiếm và thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh.